Thưa quý vị, tại lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh, 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Thật sự là một chỉnh thể thống nhất về hình mẫu người cán bộ chiến sĩ công an cách mạng.
Là đạo lý, tình cảm, lập trường, quan điểm tư tưởng của giai cấp công nhân.
Là nguyên tắc, phương châm hành động, thái độ ứng xử, là chuẩn mực về nhân cách.
Mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an, dù ở cương vị công tác nào, cũng phải nỗ lực phấn đấu thực hiện cho bằng được.
Vâng, Tổng Bí thư khẳng định 6 điều Bác Hồ dạy còn nguyên giá trị, là ngọn đuốc soi đường chỉ lối.
Nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải luôn dĩ công vi thượng, đặt công việc chung lên trên hết.
Đặt lợi ích của Đảng, Nhà nước, của nhân dân lên trên hết trong thực hiện chức trách nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận, nhiệt liệt biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân trong suốt 75 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.

phát biểu tại buổi lễ tổng bí thư nguyễn phú trọng ghi nhận nhiệt liệt biểu dương trong suốt bảy mươi năm năm học tập thực hiện sáu điều bác hồ dạy

Công an Nhân dân.
Là học về đạo đức cách mạng.
Và phong cách của người chiến sĩ.
Cộng sản chân chính.
Thúc đẩy việc học tập thực hiện.
Sáu điều Bác Hồ dạy.
Phải trở thành việc làm thường xuyên.
Thành lối sống, nếp sống.
Cách làm của từng cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân.
Phải cụ thể hóa 6 điều Bác Hồ dạy.
Thành những chuẩn mực đạo đức cụ thể.
Dễ thực hiện.
Dễ kiểm tra, đánh giá.
Đối với từng cấp ủy.
Đơn vị, cá nhân.
Trong Công an Nhân dân.
Quyết tâm thực hiện.
Và làm theo.
6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Phải được thể hiện bằng hành động cụ thể.
Bằng sự nỗ lực và quyết tâm chính trị.
Với tinh thần dám nghĩ.
Dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Lực lượng Công an Nhân dân.
Cần phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa.
Để việc học tập thực hiện.
6 điều Bác Hồ dạy.
Thực sự trở thành động lực.
Thúc đẩy toàn lực lượng công an nhân dân.
Ra sức phấn đấu.
Vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Xứng đáng với niềm tin yêu.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Lực lượng công an.

Tiếp tục gương mẫu đi đầu.
Trong việc xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cần phát huy vai trò của người đứng đầu.
Đây vừa là tấm gương.
Vừa là chỗ dựa.
Về tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Tạo sự lan tỏa mạnh mẽ.
Về thực hiện trách nhiệm.
Nêu gương trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Của thành viên các cấp ủy.
Người đứng đầu.
Phải thể hiện sự toàn diện.
Trên các mặt tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, tác phong.
Tự phê bình và phê bình.
Trong quan hệ với nhân dân.
Trách nhiệm trong công tác.
Ý thức tổ chức kỷ luật.
Và đoàn kết nội bộ.
Cấp trên làm trước.
Làm gương cho cấp dưới.
Với phương châm.
Trên làm gương mẫu.
Mực dưới tích cực.
Cán bộ đảng viên.
Phải làm gương cho quần chúng.
Chú trọng siết chặt kỷ cương kỷ luật, điều lệnh, quy tắc ứng.
Trong Công an Nhân dân. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cũng mong muốn.
Việc học tập và thực hiện.
Điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Sẽ được tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.
Ngày càng đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả hơn nữa.
Góp phần tích cực vào việc thực hiện.
Thắng lợi các nghị quyết của Đảng.
Đặc biệt là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ ngày càng cao.
Trong tình hình mới.